Trước khi chỉ đạo đàn em thanh toán đối thủ để giải quyết mâu thuẫn trong làm ăn.
Khanh đặt mua 4 khẩu súng hoa cải tự chế, hai khẩu súng dạng rulo, 33 viên đạn cùng nhiều công cụ hỗ trợ khác.
Như còng số 8, súng bắn điện, bình xịt hơi cay, cất giấu trong nhà, khu vực bãi xe để thủ thế.
Thiếu gia mua súng, chỉ đạo đàn em đi bắn trùm giang hồ vì bị đe dọa.
Ngày 3 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở lại phiên tòa sơ thẩm vụ bắn chết người trên quốc lộ 1.
Xét xử các bị cáo Tô Nhật Khanh sinh năm 1993, Lê Thanh Phúc sinh năm 1993, cùng quê Châu Thành, Tiền Giang.
Trần Trung Thành sinh năm 1993, ngụ Bình Thạnh, tp Hcm, về tội giết người và tội tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Võ Tuấn Vũ, sinh năm 1999, quê Tiền Giang, bị xét xử về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Phạm Huỳnh Phúc Thiện sinh năm 2003, Tô Phước Lộc sinh năm 2002 cùng quê Tiền Giang, bị xét xử về hành vi che giấu tội phạm.
Bị cáo Tôn Nhật Khanh là con trai của một gia đình có tiếng tại Tiền Giang, sở hữu hàng loạt cơ sở kinh doanh, trong đó có kinh doanh vận tải.
Ngoài cái mác là thiếu gia, Khanh còn có tiếng là một đại ca giang hồ ở Tiền Giang.
Độ chịu chơi của Khanh mà mọi người biết đến nhiều nhất là sưu tầm số điện thoại, biển số xe đẹp.
Để phô trương thanh thế, Khanh thu nhận nhiều đệ tử là các đối tượng có máu mặt về dưới trướng, lấy danh nghĩa là nhân viên của công ty.
Trước khi chỉ đạo đàn em thanh toán đối thủ để giải quyết mâu thuẫn trong làm ăn. Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Khanh đặt mua bốn.
Khẩu súng hoa cải tự chế, hai khẩu súng dạng rulo, 33 viên đạn cùng nhiều công cụ hỗ trợ khác như còng số 8, súng bắn điện, bình xịt hơi cay, cất giấu trong nhà, khu vực bãi xe để thủ thế.
Người có mâu thuẫn với Khanh là Đào Quốc Liêu, cũng là một trong những tay anh chị có tiếng ở Tiền Giang, và Đào Quốc Thịnh, con của Liêu.
Nhóm của Khanh liên tục bị nhóm của Liêu dùng súng bắn, chém, gây thương tích, nên Khanh quyết trả thù.
Ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Thiện chở Khanh tìm Thịnh và dùng súng bắn Thịnh bị thương tích 25.
Khoảng một tháng sau, Nguyễn Văn Công Minh Quốc, đàn em của Khanh, bị nhóm Liêu chém gây thương tích 52.
Nhận được tin này, Khanh đưa súng cho Trần Thành Trung tìm Liêu bắn trả thù nhưng không tìm được.
Trưa 25 tháng 7 năm 2020, Khanh thấy Liêu chạy ngang nhà mình nên gọi điện chỉ đạo Thành và Phúc bám theo.
Đến địa bàn tỉnh Long An, khi Liêu đang dừng đèn đỏ.
Phúc áp sát xe Liêu để Thành nổ súng bắn hạ Liêu.
Liêu bị thương nặng được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, hai đối tượng không về Tiền Giang mà chạy thẳng lên thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Vụ bắn liêu, Thiện, Lộc và Vũ biết nhưng không tố giác.
Công an tỉnh Long An xác lập chuyên án, phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tiền Giang.
Lần theo dấu vết các nghi can qua nhiều tỉnh thành, lần lượt bắt Khanh và các đàn em.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã mở phiên xét xử sơ thẩm vào ngày 7 tháng 7 năm 2023.
Tuy nhiên, phiên tòa phải hoãn vì vắng mặt luật sư của các bị cáo, vắng mặt một số người liên quan và nhân chứng.
Tại phiên xét hỏi, bị cáo Trần Trung Thành khai trực tiếp bắn ông Liêu.
Thành không có mâu thuẫn với nạn nhân nhưng là chỗ thân tình với bị cáo Khanh.
Nên khi Khanh nhờ, Thành đã nhận lời tìm bắn ông Liêu.
Thành cũng thừa nhận trước khi thực hiện việc bắn ông Liêu.
Thành nhận từ Khanh ba khẩu súng, gồm hai khẩu súng hoa cải tự chế và một khẩu súng hơi.
Tuy nhiên, Thành cho rằng không nhớ đã bắn trúng ông Liêu vào vị trí nào.
Và cho rằng mục đích bắn ông Liêu chỉ là để cảnh cáo.
Bị cáo Thành cho biết mình bị truy tố về tội giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép là đúng.
Thành tỏ ra rất hối hận với hành vi của mình.
Bị cáo Lê Thành Phúc, người trở thành đi bắn ông Liêu khai.
Không được bị cáo Khanh nhờ đi bắn ông Liêu, nhưng Phúc biết mặt ông Liêu.
Nên được Thành nhờ trở đi.
Sau khi bắn ông Liêu, Phúc trở Thành về nhà thay đồ, cất giấu khẩu súng.
Bị cáo Tô Nhật Khanh khai bản thân không nhờ Thành giúp mà do Thành tự nguyện.
Bị cáo Khanh thừa nhận mua các khẩu súng quân dụng trên mạng xã hội, sau đó giao cho Thành.
Tuy không thừa nhận việc nhờ Thành và Phúc bắn ông Liêu.
Nhưng bị cáo Khanh thừa nhận bản thân là chủ mưu trong vụ án này.
Ngoài ra, bị cáo Khanh cũng thừa nhận trước đó đã bắn Đào Quốc Thịnh là con của ông Liêu gây thương tích.
Trả lời tại tòa về việc mâu thuẫn với ông Liêu, Khanh khai.
Giữa bị cáo Khanh và ông Liêu có mâu thuẫn từ trước trong việc làm ăn.
Nhiều lần một số anh em họ hàng của bị cáo Khanh bị người của ông Liêu chém.
Khanh nhiều lần gọi điện cho ông Liêu xin lỗi và nhờ người giảng hòa.
Nhưng ông Liêu không chấp nhận, vẫn đe dọa, bắn, chém những người nhà và người thân của Khanh.
Vì vậy Khanh đặt mua súng để phòng thân.
Bị cáo nhìn nhận hành vi của bản thân rất sai trái.
Bị cáo hối hận về hành vi của mình.
Việc truy tố bị cáo các tội danh như cáo trạng nêu là đúng với bị cáo, Khanh nói trước tòa.
Kết thúc phiên xét xử các bị cáo, bị hại đều đồng ý với cáo trạng đưa ra.
Sau một ngày nghị án, tối cùng ngày, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Long An.
Đã tuyên phạt bị cáo Tô Nhật Khanh mức án tử hình về tội giết người.
6 năm tù về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt Tô Nhật Khanh phải chịu là mức án tử hình.
Trần Trung Thành bị tuyên phạt mức án tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt bị cáo Trần Trung Thành phải chịu mức án tử hình.
Bị cáo Lê Thanh Phúc phải chịu mức án 18 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 20 năm tù.
Bị cáo Phạm Huỳnh Phúc Thiện chịu mức án 2 năm tù và bị cáo Tô Phước Lộc.
Nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về cùng tội che giấu tội phạm.
Bị cáo Lộc trước đó chưa chấp hành mức án 3 năm tù.
Nên tổng hợp hình phạt cho bị cáo Lộc là 4 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Võ Tuấn Vũ bị tuyên phạt 9 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Một năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt của bị cáo Vũ là 2 năm 6 tháng tù.
Tại tòa, phía bị hại yêu cầu Khanh, Thành, Phúc bồi thường hơn 1 tỷ đồng.
Trước đó, gia đình Khanh đã tự nguyện nộp 450 triệu đồng.
Nộp thay cho Thành, Phúc mỗi người 60 triệu đồng.
Các bị cáo cũng đồng ý cấp dưỡng nuôi con chưa thành niên của bị hại.
Theo quy định của pháp luật.
Khanh cùng đồng phạm sau đó kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Còn gia đình nạn nhân kháng cáo cho rằng vụ án có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Ngày 16 tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Đã mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên bác toàn bộ kháng cáo.
Xin giảm nhẹ hình phạt, y án sơ thẩm đối với bị cáo Tô Nhật Khanh.
Và các đồng phạm trong vụ dùng súng hoa cải bắn chết ông Đào Quốc Liêu.
Tại tỉnh Long An.
Sau khi xét xử sơ thẩm, Tô Nhật Khanh, Lê Thanh Phúc, Trần Trung Thành.
Võ Tuấn Vũ và Phạm Huỳnh Phúc Thiện kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bà Vũ Thị Lan Anh, vợ của bị hại Đào Quốc Liêu kháng cáo.
Đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xét xử tăng mức hình phạt.
Đối với bị cáo Phạm Huỳnh Phúc Thiện, Tô Phước Lộc và Võ Tuấn Vũ.
Ngoài ra, đại diện bị hại còn kiến nghị xem xét xử lý hành vi của Nguyễn Anh Khoa.
Có dấu hiệu đồng phạm giúp sức cho bị cáo Tô Nhật Khanh và đồng phạm.
Bắn bị hại Đào Quốc Liêu nhưng không bị xử lý hình sự.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cho rằng.
Hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ vai trò.
Hành vi phạm tội của từng bị cáo trong vụ.
Theo đó, bị cáo Khanh xác định là chủ mưu.
Đã chuẩn bị, phân công nhiệm vụ cho các bị cáo khác.
Bản thân Khanh cũng trực tiếp bắn ông Thịnh và xúi giục người dưới 18 tuổi phạm tội.
Về kháng cáo của bị hại yêu cầu làm rõ vai trò đồng phạm của một người khác.
Hội đồng xét xử cho rằng cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ.
Xử đúng người đúng tội nên không có căn cứ xem xét kháng cáo này của đại diện phía bị hại.
Theo bản án sơ thẩm, trong quá trình làm ăn với nhau.
Tôn Nhật Khanh xảy ra mâu thuẫn với cha con ông Đào Quốc Liêu.
Trùm giang hồ có tiếng ở miền Tây.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Khanh đã đặt mua trên mạng xã hội bốn khẩu súng đạn hoa cải tự chế.
Hai khẩu súng tự chế dạng rulo, 33 viên đạn và một quả lựu đạn.
Nhiều bình xịt hơi cay, súng điện, còng số 8, cất giữ tại nhà.
Và bãi xe của gia đình Khanh để phòng thân.
Ngày 24 tháng 6 năm 2020.
Một đàn em của Khanh bị nhóm ông Liêu chém gây thương tích 52.
Một tuần sau, Khanh đến gặp Thành nhờ giúp trả thù.
Khanh đưa hai khẩu súng và chỉ cách bắn.
Cả hai nhiều lần chở nhau đi tìm ông Liêu để xử nhưng không gặp.
Đến giữa tháng 7 năm 2020, không muốn ra mặt nữa.
Khanh thuyết phục Phúc tham gia cùng Thành.
Khanh nhờ người em họ theo dõi lịch hoạt động của ông Liêu.
Để báo cho hai người này ra tay.
Ngày 25 tháng 7 năm 2020, biết ông Liêu ngồi ở quán cà phê trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua thành phố Tân An, Long An.
Khanh báo cho Thành và Phúc biết.
Phúc trở thành bằng xe máy gắn biển số giả.
Mang theo súng, đón lõng ông Liêu trước quán.
Khi ông Liêu chờ bạn ra khỏi quán, cả hai bám theo.
Đến khu vực phường Tân Khánh, thành phố Tân An.
Phúc cho xe áp sát để Thành dùng súng hoa cải bắn vào ông Liêu.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng bỏ mạng.
Gây án xong, Thành và Phúc lên thành phố Hồ Chí Minh trốn rồi đi du lịch.
Phần Khanh chỉ đạo đàn em đem toàn bộ số súng đạn hung khí đi phi tang.
Một tuần sau khi gây án, Thành và Phúc ra đầu thú.
Và các bị cáo còn lại lần lượt sa lưới. Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin